Tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức hội nghị cán bộ chính trị toàn quân.
Tổng kết công tác Đảng, công tác chính trị năm 2020 và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì hội nghị.
Đại tướng Lương Cường nhất trí với đánh giá trong báo cáo tổng kết và các ý kiến phát biểu tại hội nghị.
Ghi nhận và biểu dương những kết quả thành tích đạt được trong tổ chức thực hiện nhiệm vụ công tác Đảng.
Công tác chính trị trong toàn quân năm 2020.
Đại tướng đề nghị năm 2021, hoạt động công tác Đảng, công tác chính trị toàn quân phát huy truyền thống anh hùng.
Những thuận lợi, vị thế và uy tín của quân đội, tập trung xây dựng Đảng bộ quân đội trong sạch, vững mạnh.
Tiêu biểu, giữ vững, phát huy bản chất cách mạng, phẩm chất cao quý bộ đội Cụ Hồ trong toàn quân.
Thực hiện nghiêm túc các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Trọng tâm là nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị.
Tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối về mọi mặt của Đảng đối với quân đội.
Chủ động đấu tranh trên mặt trận tư tưởng lý luận, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Bảo đảm trong bất kỳ tình huống nào, quân đội luôn là lực lượng chính trị, lực lượng chiến đấu tuyệt đối trung thành.
Tin cậy của Đảng, Tổ quốc và nhân dân, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.